Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, thành phố đã ghi nhận gần 3.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 2,7 lần so với năm trước.
Nguyên nhân khiến các ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố tăng đột biến là do tác động của thời tiết và khí hậu thất thường.
Theo đó, các địa phương có tỷ lệ mắc sốt xuất huyết tăng cao là huyện Hòa Vang tăng 4,5 lần.
Quận Thanh Khê tăng 3,7 lần, Hải Châu tăng 3,3 lần và Sơn Trà tăng 2,9 lần so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài yếu tố thời tiết, khí hậu, nguyên nhân khiến tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết diễn biến phức tạp là do ý thức của người dân.
Trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng bọ gậy tại nơi ở, khu dân cư chưa cao.
Chưa phối hợp chặt chẽ với ngành y tế trong việc phun thuốc phòng dịch, diệt mũi.
Do đó, để triển khai thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết rất cần có sự chung tay của cả cộng đồng.